Điện đàm với Thủ tướng Australia Scott Morrison để trao đổi về hợp tác song phương và khu vực.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cập nhật tình hình.
Chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam trong ứng phó với dịch COVID-19 và những kết quả tích cực đã đạt được.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh các biện pháp quyết liệt của chính phủ Việt Nam.
Nhằm kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh, đặt sự an toàn sức khỏe của con người lên trên hết.
Thủ tướng cảm ơn chính phủ Australia chủ động để đề xuất hỗ trợ kỹ thuật nhằm giúp Việt Nam.
Giảm thiểu tác động tiêu cực về kinh tế xã hội của dịch COVID-19.
Khẳng định Việt Nam cũng sẵn sàng trợ giúp Australia trong khả năng của mình.
Đề nghị chính phủ và các cơ quan chức năng Australia quan tâm, tạo điều kiện.
Để du học sinh Việt Nam yên tâm tiếp tục học tập.
Thủ tướng Scott Morrison khẳng định mong muốn tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm và hỗ trợ lẫn nhau.
Mong muốn Việt Nam duy trì sản xuất và xuất khẩu các mặt hàng thiết yếu.
Trong bối cảnh sản xuất và thương mại quốc tế bị ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch bệnh.
Chính phủ Australia tạo điều kiện thuận lợi cho du học sinh Việt Nam tiếp tục học tập ổn định tại Australia.
Hai thủ tướng nhất trí tiếp tục cùng nỗ lực làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược tin cậy.
Giữa Việt Nam và Australia, kiên định mục tiêu trở thành một trong 10 đối tác thương mại của nhau.
Chủ động chuẩn bị các biện pháp khôi phục du lịch, hàng không và giao lưu nhân dân.
Ngay sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát, Thủ tướng Scott Morrison đánh giá cao.
Vai trò và các sáng kiến của Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Cam kết tiếp tục ủng hộ và phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong các vấn đề khu vực và quốc tế.